Trên sông Hồng đoạn chảy qua thành phố Lào Cai xuất hiện lũ khá cao, theo chuỗi số liệu nhiều năm qua đã thu thập được.
Thì sau đúng 30 năm, sông Hồng mới lại xuất hiện trận lũ bất thường vào đầu mùa đông.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do ảnh hưởng của vùng hội tụ trên cao đã làm Lào Cai có mưa trên diện rộng.
Cùng với đó, phía thượng nguồn Trung Quốc cũng có mưa lớn đồng thời khiến nước từ thượng nguồn ào ạt đổ về.
Gây lũ khá cao trên sông Hồng, đoạn chảy qua thành phố Lào Cai.
Trạm thủy văn Lào Cai quan trắc được mức nước lên tới 79,13 m, biên độ lũ đạt mức 2,16 m.
Hiện lũ trên sông Hồng tại Lào Cai đã chững lại và có xu thế xuống chậm.
Lũ dâng cao bất thường đã làm ngập úng một số diện tích rau xanh của người dân trồng dọc hai bên vùng thấp ven sông.
Đây là đợt lũ vào mùa đông được ghi nhận bất thường sau đúng 30 năm, trận lũ trước đó xảy ra vào năm 1900.